Bệnh nhân là bà T, 72 tuổi, khoảng giữa tháng 3 năm 2024, bà xuất hiện cơn đau quặn vùng thượng vị trên rốn.
Cơn đau lan lên xương ức và vùng ngực trái từng cơn, bà còn buồn nôn, tiêu chảy nhiều lần.
Nghĩ mình mắc bệnh lý tiêu hóa nên bà tự mua thuốc về uống, cố chịu đựng.
Đến ngày thứ sáu kể từ lúc cơn đau đầu tiên ập đến, bà Tê mệt lả, đuối sức, không thể chịu nổi nên nhập viện tỉnh để cấp cứu.
Tại đây, sau khi siêu âm bụng, bác sĩ chẩn đoán bà bị viêm ruột, chỉ định tiêm kháng sinh để điều trị.
Tuy nhiên, một ngày sau, bà T thấy đau bụng nhiều hơn, đồng thời bà cũng được xét nghiệm men tim và đo điện tâm đồ.
Kết quả men tim tăng và có dấu hiệu nhồi máu cơ tim trên điện tâm đồ.
Bà được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm ngay trong đêm.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hồ Thị Tuyết Mai, Phó khoa phòng khám nội tim mạch, Trung tâm tim mạch cho biết.
Bệnh nhân T nhập viện vào ngày thứ bảy kể từ khi khởi phát đau bụng.
Lúc đó bệnh nhân trong trạng thái đau bụng dữ dội lan lên ngực trái, buồn nôn, tiến hành các cận lâm sàng.
Phát hiện điện tâm đồ có dấu hiệu nhồi máu cơ tim ST không chênh lên, tình trạng thiếu máu cơ tim cấp tính do sự tắc hẹp của một nhánh động mạch vành.
Ngay lập tức, bệnh viện kích hoạt ekip can thiệp mạch khẩn, nhanh chóng cứu người bệnh khỏi nguy cơ đột tử.
Bác sĩ Mai nhận định bệnh cảnh của bà T rất ít gặp.
Bệnh nhân không có các triệu chứng điển hình của cơn nhồi máu cơ tim cấp như đau thắt ngực lan lên cổ và hai vai.
Khó thở, vã mồ hôi, tim đập nhanh mà biểu hiện đau vùng thượng vị, tiêu chảy.
Triệu chứng này rất dễ khiến các bác sĩ chẩn đoán nhầm sang bệnh lý đường tiêu hóa, dẫn đến điều trị sai hướng, không can thiệp mạch vành kịp thời.
Khi đó bệnh nhân sẽ tăng nguy cơ suy tim nặng, thậm chí tử vong do cơ tim thiếu máu nuôi trầm trọng trong thời gian dài.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Anh Minh, trưởng đơn vị can thiệp mạch vành, Trung tâm can thiệp mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cho biết.
20 phút sau khi đến viện, bà T được chuyển lên phòng thông tim để chụp mạch vành.
Kết quả ghi nhận động mạch liên thất trước hẹp đến 99%, chặn dòng máu nuôi tim, gây ra cơn đau vùng ngực, bụng cho người bệnh suốt một tuần qua.
Ca can thiệp diễn ra vào lúc 12 giờ đêm, ekip đặt một stent tái thông động mạch liên thất trước.
Ngay sau thủ thuật, bà T hết hẳn đau bụng, siêu âm bụng không ghi nhận tổn thương ruột.
Theo bác sĩ Mai, khả năng trước đó bà được chẩn đoán viêm ruột là do cơn nhồi máu cơ tim kích thích lên ruột gây phù nề.
Bệnh nhân hồi phục hoàn toàn và xuất viện sau 2 ngày.
Theo bác sĩ Minh, một số nghiên cứu cho thấy 20 33% trường hợp nhồi máu cơ tim cấp có các triệu chứng không điển hình như đổ mồ hôi lạnh.
Suy nhược toàn thân, chóng mặt, ngất. Một trong những biểu hiện hiếm gặp nhất của nhồi máu cơ tim là tiêu chảy.
Trường hợp này gây khó khăn cho bác sĩ khi chẩn đoán bệnh, làm chậm trễ quá trình điều trị.
Bệnh nhân dễ gặp phải biến chứng suy tim, loạn nhịp tim và tử vong.
Thông tin về căn bệnh này, tiến sĩ bác sĩ Hoàng Văn, Phó Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội cho biết.
Chức năng mạch vành là nuôi dưỡng quả tim, lấy máu giàu oxy nuôi dưỡng quả tim.
Vậy thì bất cứ một nguyên nhân gì gây hẹp lòng mạch lại, hẹp lòng mạch một cách có ý nghĩa thì sẽ gây thiếu máu cơ tim và biểu hiện đau ngực.
Và nếu nó nói cơn nhồi máu cơ tim thì có nghĩa là mạch vành bị tắc.
Mạch vành tắc như vậy thì quả tim chúng ta không được nuôi dưỡng nữa.
Sẽ gây biểu hiện lâm sàng chúng ta sớm nhất là đau ngực một cách dữ dội về cường độ, sẽ kéo dài về thời gian 20-30 phút.
Và có thể đặc trưng của mạch vành là đau cả một vùng ngực.
Sau ức này.
Đau rất là dữ.
Dữ dội, cường độ và thời gian kéo dài ra.
Thậm chí đặc điển hình có thể lan lên cằm, lên vai bên trái, thật ra là cánh tay.
Và nếu kèm theo triệu chứng đó thì bệnh nhân thường là rất hốt hoảng, giống như bị chết đuối trên cạn.
Chúng ta biết là nhồi máu cơ tim tức là tắc mạch vành.
Hiểu một cách đơn giản là cái mạch máu ấy, mạch vành nuôi cơ tim nó bị tắc.
Như vậy bị tắc như vậy thì quả tim không được nuôi dưỡng và để lâu dài không được cấp cứu kịp thời thì quả tim nó sẽ bị hoại tử.
Tế bào cơ tim nó bị chết, nó hoại tử.
Và như vậy thì cơ tim đầu tiên nó sẽ bị suy yếu.
Và nếu không cấp cứu nữa thì có thể hoại tử tế bào cơ tim, thậm chí vỡ tim, thậm chí đột tử gây tử vong.
Giống như mà trong đột quỵ não thì trong nhồi máu cơ tim cũng có thời gian vàng.
Thì thời gian vàng đấy được tính là bao lâu?
Thông thường người ta tính trong 3 giờ đầu sau khi nhồi máu cơ tim, sau khi có cơn đau ngực.
Tại sao là 3 giờ đầu ạ?
Vì 3 giờ đầu đấy cơ tim mới hoại tử, mới bắt đầu tổn thương mà mức độ hoại tử chưa nhiều.
Nếu chúng ta cấp cứu kịp thời, tái thông mạch vành trong giai đoạn giờ vàng 3 giờ đầu đó.
Thì khả năng phục hồi cơ tim rất cao và bệnh nhân có thể trở lại cuộc sống gần như bình thường.
Tuy nhiên, càng cấp cứu muộn sau 3 giờ đó thì khả năng phục hồi càng thấp, càng ít đi và hiệu quả điều trị càng thấp hơn.
Như vậy thì trong trường hợp chúng ta biết rõ là khi nhồi máu cơ tim thì bao giờ điển hình cũng bị đau ngực.
Và khi có triệu chứng đau ngực như vậy thì chúng ta phải đến viện ngay.
Trước hoặc ít.
Phải đến trung tâm y tế gần nhất để người ta sơ cứu và chẩn đoán kịp thời xem có bị nhồi máu cơ tim hay không.
Hoặc là trường hợp nữa chúng ta có thể gọi cấp cứu 115, họ đến, họ khám, họ tiên lượng.
Họ có thể định hướng chúng ta, cho chúng ta đến bệnh viện để kiểm tra.
Đặc biệt nếu là 1 phần 5 bây giờ người ta có khả năng làm điện tim tại chỗ.
Mà ta riêng điện tim để chỗ người ta biết có thể nhồi máu cơ tim.
Đúng là đau ngực đấy là do nhồi máu cơ tim.
Người ta có thể vận chuyển ngay bệnh nhân.
Đến trung tâm có thể can thiệp được để rút ngắn cái khoảng thời gian mà trung gian mà không cần thiết.
Thực ra nhồi máu cơ tim là hậu quả của hẹp mạch vành.
Hẹp mạch vành thì cái dấu hiệu đầu tiên mà hẹp mạch vành một cách nhiều có ý nghĩa thì dấu hiệu đầu tiên là đau ngực.
Đau ngực mạch vành là giống tôi mô tả đầu tiên ấy.
Là đau bao giờ cũng cả một vùng sau xương ức điển hình hoặc là một trái.
Đau có thể liên quan đến gắng sức.
Thường hoặc là đau khi nghỉ thì là hết.
Hoặc là stress, đau ngực hoặc căng thẳng. Ví dụ.
Về nhà cái thấy có sự việc căng thẳng hoặc cơ quan căng thẳng thì bệnh nhân lại xuất hiện đau ngực.
Hoặc là khi gắng sức đi lại thì bệnh nhân lại xuất hiện đau ngực và khi nghỉ thì lại hết.
Đó là dấu hiệu đặc trưng của bệnh vành.
Tuy nhiên không phải trường hợp nào cũng vậy.
Nhất là người già và những bệnh nhân đái đường thì chịu hưởng.
Nó mơ hồ hơn và nhiều khi người ta chỉ thấy mệt thôi.
Thế thì với những bệnh nhân mà đau ngực điển hình.
Chúng ta cũng phải đi khám, đến trung tâm, đến bác sĩ tim mạch khám sớm để người ta sàng lọc.
Sang phải đau ngực như vậy không, có cần chụp mạch vành không?
Quá trình sau đó có cần can thiệp hay không.
Còn những bệnh nhân mà người già hoặc đái tháo đường mà tự nhiên thấy người mệt mỏi.
Thấy người bất thường thì chúng ta cũng cần khám sớm để xem nguyên là gì.
Có liên quan đến mạch vành hay không.